Vào ngày hôm nay, 380 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh và 11 tỉnh, thành phố đã trải qua 14 ngày.
Không ghi nhận trường hợp mắc mới covid mười chín.
Thông tin từ Bộ Y tế vào tối ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận 2.161 ca mắc mới trong nước.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh là 1.539 ca, Bình Dương 288, Đồng Nai 80, Đồng Tháp 47, Long An 37.
Khánh Hòa 34, Hà Nội 32, Bình Thuận 19, Phú Yên 16, Cần Thơ 15, Bà Rịa Vũng Tàu 11.
Quảng Nam 9, Kiên Giang 8, Bình Phước 6, Hưng Yên, Ninh Thuận mỗi địa phương 4, Quảng Ngãi.
Trà Vinh mỗi địa phương 3, Bình Định 2, Đắk Nông, Hải Phòng, Ninh Bình, Bắc Ninh mỗi địa phương 1.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày cũng ghi nhận 80 ca tử vong.
Các trường hợp tử vong đều liên quan đến bệnh nền, phần lớn ở người cao tuổi.
Thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, các trung tâm tham gia nghiên cứu thử nghiệm.
Vaccine Nanocovax giai đoạn 3 đã hoàn thành mũi tiêm thứ hai cho hơn 1.000 tình nguyện viên đầu tiên.
Sau khi tiêm, hơn 1.000 tình nguyện viên có sức khỏe ổn định, không xuất hiện trường hợp gặp phản ứng ngoài dự kiến.
Vào ngày mai, vào ngày 26 tháng 7, các đơn vị sẽ tiếp tục triển khai tiêm thử nghiệm mũi 2 cho 12.000 tình nguyện viên còn lại.
Trong tổng số 13 tình nguyện viên tham gia tiêm thử nghiệm đợt cuối.
Theo tỷ lệ 2-1, tức là hai người tiêm vaccine.
Một người tiêm giả dược.
Dự kiến là việc tiêm thử nghiệm mũi 2 của giai đoạn 3 cho tất cả các tình nguyện viên sẽ hoàn tất vào giữa tháng 8 năm nay.
Bộ Y tế có văn bản hỏa tốc gửi các bộ Công Thương, Giao thông Vận tải, Công an.
Trung mương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc xét nghiệm và tạo điều kiện thuận lợi cho người vận chuyển hàng hóa.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị bộ ngành liên quan các tỉnh thành chỉ đạo không kiểm tra giấy chứng nhận xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đối với người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa là lái xe, người phục vụ trên xe, nhân viên bốc xếp dỡ hàng hóa đi theo xe.
Chỉ lưu thông trong phạm vi nội bộ tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đang thực hiện theo nguyên tắc chỉ thị 16.
Bộ Y tế cũng nêu rõ với người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa lưu thông từ khu vực giãn cách theo chỉ thị 16.
Khu vực phong tỏa sang khu vực liền kề đang áp dụng cấp độ phòng chống dịch bệnh thấp hơn.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT PCR.
Hoặc là xét nghiệm nhanh kháng nguyên được thực hiện trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Một số tin tức về an ninh trật tự, sau 10 ngày quyết liệt tổ chức lực lượng truy bắt.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng.
Của một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng là Nguyễn Trung Tạ Bảo Duy, trú tại khu khối phố 7 thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Là học sinh lớp 9 của trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó người dân đã nghe tiếng la hét kêu cứu tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống.
Là hiệu trưởng của trường Trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Bình Hải, huyện Thăng Bình.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp.
Bị ông Thống phát hiện nên là đã chống trả và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một chiếc điện thoại di động.
Chiều tối ngày hôm nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Khiến cho nhiều nơi xảy ra sự cố như là gãy đổ biển quảng cáo, bị kéo sập, nhà dân bị tốc mái.
Tại khu vực quận 7, gió lớn đã cuốn mái tôn bay lơ lửng trên không trung, rơi xuống đường, gây nguy hiểm cho người đi đường.
Tại phường Bình An, thành phố Thủ Đức, một trụ và bảng hiệu quảng cáo có chiều rộng khoảng 50 m.
Chiều dài 30 m, cao khoảng 100 m nằm trong công viên dưới chân cầu Sài Gòn cũng bị cuồng phong giật đổ xuống đường.
May mắn là thời điểm người dân hạn chế ra đường nên không gây thiệt hại về tính mạng.
Ngoài ra, nhiều nơi người đi xe máy bị gió cuốn đã phải bỏ xe chạy vào nhà dân để tránh trú.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, lực lượng chức năng đã có mặt để khắc phục thiệt hại và đảm bảo an toàn cho người dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm 2021.
Những định hướng lớn phát triển thủ đô trong thời gian tới.
Báo cáo về công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết, đợt dịch thứ tư này, Hà Nội đã ghi nhận 681 ca mắc COVID-19 tại 24 quận huyện của thành phố.
Trong đó từ ngày 5 tháng 7 đến nay đã ghi nhận nhiều ca mắc mới, đặc biệt xuất hiện 6 chùm ca bệnh có số ca mắc nhiều.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội vẫn trong tầm kiểm soát. Tuy nhiên, nguy cơ dịch bệnh đang ở mức cao và khó lường, không loại trừ khả năng sẽ xuất hiện nhiều ca bệnh.
chủng ca bệnh có số ca mắc nhiều
Ngoài cộng đồng. Kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 7, thành phố áp dụng triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh ở mức cao và linh hoạt theo tinh thần chỉ thị 16.
Trong bối cảnh vừa chống dịch, vừa đảm bảo phát triển kinh tế, trong 6 tháng đầu năm nay, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Hà Nội đạt 5,91%, cao hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt thành phố vẫn đảm bảo duy trì, không để đứt gãy chuỗi sản xuất kinh doanh.
Thành phố Hà Nội xây dựng hai kịch bản phát triển kinh tế năm 2021.
Là 7,5% và 6,5.
Thời gian tới, thành phố Hà Nội tập trung triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Đặc biệt là tập trung cao độ thực hiện quyết liệt tiến độ giải ngân vốn đầu tư công theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phấn đấu quý 3 đạt khoảng 60%, quý 4 đạt 100% kế hoạch vốn đã giao.
Tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên cơ sở theo dõi chặt chẽ diễn biến dịch bệnh để áp dụng biện pháp phù hợp.
Hà Nội chủ động xây dựng phương án để đáp ứng tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 sớm nhất, nhanh nhất và an toàn nhất.
Phấn đấu đạt tối đa 200.000 mũi tiêm một ngày.
Hà Nội bắt đầu thực hiện theo công điện số 15 của Ủy ban Nhân dân thành phố về triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 19 tháng 7.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thời sự thì rất nhiều người dân còn chưa biết về công điện này.
Vẫn mở hàng quán không thiết yếu, vẫn ra đường.
Khi thật sự không cần thiết, còn chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Trên tuyến phố Lê Văn Lương, một số hàng quán không thiết yếu vẫn mở cửa hàng phục vụ khách.
Bên cửa hàng em thì cũng nhận được công điện rồi ạ. Và hôm nay em đến cửa hàng là để kiểm kê hàng hóa.
Khi được các anh công an ở quận đến nhắc nhở thì em sẽ tiếp nhận thông tin và sẽ thực hiện nghiêm túc ạ.
Còn tại một số điểm trên địa bàn quận Thanh Xuân, nhiều người bán hàng rong vẫn tụ tập.
Khi được lực lượng chức năng nhắc nhở mới biết rằng hôm nay Hà Nội thực hiện theo công điện số.
15. Chị ơi, chị biết cái công điện 15 của Hà Nội là việc là những hàng không thiết yếu thì không buôn bán không ạ?
Dạ vâng, em tại vì là em cũng không có điện thoại cho nên là em cũng không cập nhật được.
Sáng nay em cũng không định đi đâu, thật em cũng không định đi.
Em dùng cục gạch thế này, không tin này các anh các chị xem này. Đây.
Thế bây giờ thì mình biết thế nào về cái vấn đề này chưa ạ? Bây giờ thì các anh.
Còn trên đường phố, người tham gia giao thông vẫn đi lại khá đông.
Nhiều trường hợp khi lực lượng chức năng dừng phương tiện, tuyên truyền và hỏi lý do về việc ra đường thời điểm này, nhiều người vẫn vô tư trả lời.
Chị có biết gì về công điện số 15 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội không?
Đi ra ngoài là lý do.
Gì đấy? Em giao hàng, giao thuốc cho khách. Giao thuốc cho khách.
Vâng.
Anh em thì trên tinh thần tuyên truyền nhắc nhở và cũng giám sát và phải có biện pháp mạnh mẽ để xử lý.
Chứ nhiều dân vẫn tư tưởng chủ quan, nghĩ là nó dịch nó ở xa nó chưa đến mình.
Những trường hợp mà cố tình anh em phải xử lý, đưa về công an phường, ủy ban phường để xử lý phạt theo quy định.
Để công tác phòng chống dịch bệnh có hiệu quả, không chỉ là sự nỗ lực của các cấp các ngành.
Mà còn phụ thuộc rất lớn vào ý thức của mỗi người dân.
Hãy cùng chung tay chống dịch vì một Hà Nội bình yên và một Việt Nam khỏe mạnh.
Hôm qua, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hà Nội phối hợp cùng với đội chống buôn lậu công an thành phố Hà Nội.
Vừa phát hiện một đường dây mua bán que test nhanh COVID-19 do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Kiểm tra đối với cơ sở xoa bóp bấm huyệt tại phòng 304 trung cư HH 3B Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 1.000 que test COVID-19 nhanh mang nhãn hiệu Nasocheck của Cộng hòa Liên bang Đức.
Số que test trên không có hóa đơn, chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Tiếp tục truy tìm nguồn gốc của số hàng, lực lượng chức năng phát hiện tại điểm kinh doanh do ông Nguyễn Tiến Vĩnh tại quận Thanh Xuân.
Phát hiện thu giữ thêm 2.100 que test covid mười chín cùng mang nhãn hiệu trên và không có hóa đơn chứng tử.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và Ủy ban nhân.
Dân phường Tân Phú đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ công trình xây dựng.
Cùng 13 lao động tự do từ nhiều địa phương về hành vi tập trung đông người không đảm bảo quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đây sẽ là thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài và phường Tân Phú đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính một tổ chức và 13 cá nhân.
Với tổng số tiền phạt 41 triệu đồng.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân phường Tân Phú xử phạt 13 cá nhân là lao động tự do.
Về hành vi không thực hiện các biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia phòng chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc dịch với mức phạt 2 triệu đồng một người.
Cùng với đó, lập biên bản trình Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài phạt vi phạm hành chính công ty cổ phần kiến trúc tư vấn quản lý Đông Dương.
Có địa chỉ tại phường Phước Kiểng, huyện Nhà Bè, tp hcm, số tiền 15 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Tại chốt kiểm soát phòng dịch covid mười chín thuộc khu vực 11, phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Công an quận Cái Răng đã phát hiện một tài xế làm giả giấy xét nghiệm để được qua chốt kiểm dịch.
Qua làm việc, Phan Minh Nhật, chú huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp khai nhận, vào ngày 10 tháng 7 năm 2021.
Qua test nhanh cho kết quả âm tính và Nhật được cấp giấy theo quy định để đi chở hàng.
Những ngày sau, để qua được chốt tiếp mà không phải đi xét nghiệm lại.
Nhật về làm giả giấy tờ xét nghiệm bằng cách dùng mẫu giấy nhỏ dán đè lên ngày trong kết quả xét nghiệm.
Được cấp vào ngày mười tháng 7, rồi dùng máy photo màu ra hai bản mang sẵn trong người.
Để khi nào cần qua chốt lấy ra dùng viết ghi ngày vào giấy.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng.
Gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Hà Trung, Hoàng Hóa và Hậu Lộc.
Thủ đoạn phạm tội của hai đối tượng này là đi xe máy không biển kiểm soát, đeo khẩu trang bịt mặt.
Sau đó đi dọc theo các tuyến quốc lộ.
Khi phát hiện thấy phụ nữ đi một mình mà đeo túi xách hoặc nghe điện thoại di động.
Thì các đối tượng áp sát và cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Hiện công an huyện Hà Trung đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Văn Minh sinh năm 1987.
trú tại xóm 8 xã Viên Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá các trận đấu thuộc vòng chung kết Euro hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ qua những tài khoản mạng xã.
Hội có độ bảo mật cao như Zalo, Telegram.
Sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một laptop, một cuốn sổ ghi chép, 9 điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ 12 tháng 6 đến 12 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, chỉ tính từ đầu tháng 7 cho đến nay thì đã có hàng chục đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền hàng nghìn tỷ đồng bị công an các tỉnh Hà Tĩnh, Lào Cai, Bình Định, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Tuy nhiên, vấn nạn đánh bạc qua mạng thì vẫn còn tiềm ẩn nhiều khó lường khi mà mới đây một thủ đoạn tinh vi xuất hiện.
Đó là giả danh các cổng thông tin điện tử, website của các cơ quan nhà nước để quảng cáo, mời chào đánh bạc cá độ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV.
Giả mạo website cổng thông tin điện tử tỉnh Bắc Ninh hay cổng thông tin điện tử tỉnh Lai Châu.
Nguy hiểm hơn, những đối tượng này còn giả mạo cả website của Bộ Công an.
Từ hình ảnh, giao diện và nội dung được các đối tượng thiết kế giống website thật.
Nhưng xen lẫn vào các nội dung là những đường link quảng cáo, mời chào cá độ bóng đá.
Chúng ta không loại trừ khả năng là bên cạnh bóng đá thì họ khi mà người dân truy cập vào những website này.

Có thể bị gọi là đính kèm những cái mã độc ở trên cái website đấy.
Hoặc là dẫn link tới các cái website lừa đảo trực tuyến khác.
Dữ liệu của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng cho biết.
Chỉ trong tháng 6, hệ thống giám sát, dự đoán và ngăn chặn tấn công mạng.
Đã phát hiện hơn 1,4 triệu website, đường link chứa mã độc xâm nhập vào Việt Nam.
Nhiều gấp đôi so với tháng trước.
Với các nội dung mời chào đánh bạc, cá độ bóng đá và lừa đảo.
mạo danh các cái cổng thông tin của các đối tượng
Cổng thông tin của các địa phương cũng là một cách để mà che đi cái sự kiểm duyệt.
Hoặc là sự để ý của người sử dụng.
Là người ta cứ nghĩ rằng đấy là các trang web chính thống.
Và có những cái banner, cái thông tin quảng cáo hợp lệ.
Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay công tác quản lý.
Cái hoạt động của các doanh nghiệp, của các đối tượng trên không gian mạng.
Là chúng ta đang có những cái có lỗ hổng mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Và chính vì những cái đấy thì.
Các đối tượng đã lợi dụng về triệt để phát triển của công nghệ thông tin.
Để tổ chức các hoạt động tội phạm.
Trong đó có tội phạm đánh bạc, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Đấy là những cái mà chúng ta người dân cũng cần phải cảnh giác cao.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Để quản lý, ngăn chặn những web giả mạo này.
Cục đã có kiến nghị với các nhà cung cấp dịch vụ internet ngăn chặn các trang web trên.
Tuy nhiên, về góc độ người dùng, người dân phải nâng cao ý thức, hiểu biết pháp luật.
Để tránh bị rơi vào bẫy của các website giả mạo.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ vừa ký ban hành công văn số 2998 BGDDT QLCL.
Gửi Chủ tịch Ubnd tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc tổ chức thi đợt hai.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, căn cứ ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại công văn số 4800 VPCP KGVX ngày 16 tháng 7.
Năm 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Trên cơ sở thống nhất đề nghị của các địa phương.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức đợt 2 của kỳ thi vào các ngày mùng 6, mùng 7 tháng 8 năm 2021.
Cho các thí sinh chưa dự thi hoặc không thể hoàn thành thi đợt một.
trong các ngày bảy tám bảy hai nghìn hai mươi một
Để đợt 2 của kỳ thi được tổ chức an toàn, nghiêm túc.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các sở ban ngành.
Có liên quan của địa phương, nhất là Sở Y tế, triển khai thực hiện.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để tổ chức đợt 2 của kỳ thi đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đáp ứng yêu cầu nghiêm túc, khách quan, công bằng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh. Kính thưa quý.
Thông tin mới nhất từ Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Đã cho phép sử dụng thêm xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Để quyết định cho F không triệu chứng xuất viện về cách ly và điều trị tại nhà.
Theo đó, các trường hợp F không có triệu chứng đang được điều trị cách ly.
Tại các bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Sẽ được thực hiện xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 8.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính hoặc dương tính nhưng có tải lượng virus thấp.
Giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30 thì sẽ được tiến hành thực hiện.
Xét nghiệm nhanh, test nhanh kháng nguyên SARS cov 2 vào ngày thứ 10.
Nếu kết quả xét nghiệm nhanh này âm tính, người bệnh sẽ được cho xuất viện.
Và cách ly theo dõi tại nhà và phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Sở Y tế, việc thay đổi này là phù hợp với tình hình thực tế.
Khi mà số f gia tăng nhanh, trong đó f không có triệu chứng.
Hoặc có triệu chứng nhẹ chiếm đến 80% thì việc tạo điều kiện cho f không triệu chứng.
Giảm thời gian cách ly tại bệnh viện về nhà là khả quan.
Với khả năng cung ứng oxy từ các đơn vị sản xuất trong nước cao cấp 30 lần.
So với nhu cầu hiện nay tại các bệnh viện, Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ oxy.
Theo dữ liệu được ghi nhận trong đợt dịch lần này, có khoảng 80% các bệnh nhân không triệu chứng.
Hoặc có biểu hiện lâm sàng nhẹ, chỉ có khoảng 5% số ca cần thở oxy gọng kính.
0,17 thở máy không xâm nhập và 1,3 số ca thở máy xâm nhập.
Việc thiết lập, vận hành và đưa vào sử dụng hệ thống máy thở có yêu cầu cao hơn.
Cần được thực hiện tại các cơ sở y tế có đầy đủ trang thiết bị phụ trợ.
Hệ thống oxy, hệ thống khí nén, cần có bác sĩ điều dưỡng được đào tạo chuyên môn bài bản vận hành.
Đồng thời quá trình sử dụng máy thở cũng cần được kiểm tra theo dõi định kỳ.
Tiến hành các xét nghiệm cần thiết để có những chỉ định và xử lý kịp thời.
Khẳng định trong điều kiện gia đình không thể thiết lập các hệ thống máy thở.
Bộ Y tế và tp hcm cam kết không thiếu máy thở cho người bệnh.
Người dân hoàn toàn có thể yên tâm.
Chính vì vậy, người dân không nên mua tích trữ máy thở, vừa gây lãng phí, vừa tạo sự khan hiếm nguồn cung.
Khiến các cơ sở y tế bệnh viện có thể không mua được máy cho bệnh nhân cần trong.
Hợp dịch bệnh có những diễn biến khó lường. Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết việc sẽ mở cửa các chợ truyền thống trên địa bàn. Hiện thành phố đã có chủ trương để đảm bảo việc cung ứng hàng hóa thực phẩm thiết yếu cho nhân dân.
Và được nhanh chóng kịp thời nhưng vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7, nhiều quận huyện của thành phố đã tổ chức mở cửa hoạt động trở lại các chợ.
Các quận huyện đang xây dựng phương án và sẽ tiếp tục tổ chức mở lại thêm nhiều chợ trên địa bàn.
Các chợ khác khi đủ điều kiện, các quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ thực hiện các bước và công bố thông tin cho người dân.
Bên cạnh đó, hiện thành phố đang có 3.001 điểm bán hàng bình ổn tại các siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Ngoài ra thành phố còn có 388 điểm bán hàng bình ổn lưu động được phân bổ khắp các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Trong đó Sở Công Thương tổ chức 130 điểm bán, Viettel Post và VnPost tổ chức 258 điểm bán.
Danh sách và địa chỉ cụ thể các điểm bán đã được công khai trên cổng thông tin điện tử thành phố.
Theo kế hoạch ban đầu, người dân Đà Nẵng đang sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được đưa về quê bằng 16 chuyến xe giường nằm do tập đoàn Phương Trang hỗ trợ.
Tuy nhiên thì sáng nay đã thay đổi phương án là sang vận chuyển miễn phí bằng máy bay.
Theo kế hoạch ban đầu, người dân Đà Nẵng đang sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được đưa về quê bằng 16 chuyến xe dường nằm do tập đoàn Phương Trang hỗ trợ.
Tuy nhiên, sáng nay đã thay đổi phương án sang vận chuyển bằng máy bay.
Cụ thể bà con các huyện Hòa Vang, quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn bay chuyến 10 giờ ngày 21 tháng 7.
Bà con các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu sẽ bay chuyến 14 giờ.
Bà con quận Sơn Trà và những người đến muộn sẽ bay trên chuyến cuối vào lúc 18 giờ cùng ngày.
Theo Hội đồng hương Đà Nẵng tại tp hcm, để chủ động di chuyển.
Bà con đã đăng ký và có tên trong danh sách liên hệ với hội đồng hương tại các quận quyện của mình.
Để nắm thông tin xác nhận chuyến đi.
Khi đã được thông báo, bà con cần chuẩn bị đủ giấy tờ tùy thân để lên máy bay.
Chủ động test nhanh trước 24 giờ kể từ thời điểm lên máy bay.
Nếu chưa làm kịp, bà con có mặt trước giờ bay 2 giờ để làm xét nghiệm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ miễn phí vé máy bay và đưa hơn 600 bà con về cách ly.
Tại năm khách sạn trên địa bàn thành phố miễn phí.
Đồng Nai hiện đã có gần 20 nhân viên y tế bị lây nhiễm Covid-19 trong quá trình điều trị.
Chăm sóc cho bệnh nhân Covid-19 và làm nhiệm vụ tại các khu cách ly.
Trước tình hình này, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã có văn bản đề nghị tăng cường các biện pháp.
Phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế, trong đó thì có việc tổ chức test nhanh SARS-CoV-2.
Cho nhân viên y tế định kỳ 3 ngày một lần.
Từ khi dịch Covid-19 lây lan rộng tại Đồng Nai trong đợt dịch thứ tư, định kỳ hàng tuần, 105.
Nhân viên khoa cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đều được lấy mẫu làm xét nghiệm sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR gộp mẫu. Đây là khoa phải thường xuyên tiếp nhận tất cả bệnh nhân.
Mỗi ngày từ 100 đến 200 trường hợp cấp cứu. Do đó, việc xét nghiệm thường xuyên và tăng cường.
Bảo vệ cho nhân viên y tế là hết sức cần thiết.
Khi mà mình làm việc tại môi trường như thế này nè thì lo thì cũng lo chứ.
Đặc biệt gia đình em lại có bố mẹ già này, còn có trẻ con nữa.
Khi mà mình đi làm về thì cũng lo nếu như mà mình thì vô tình thôi, mình không có ý.
Vô tình thôi mình là một mình thành F1, F0 thì đó là ảnh hưởng đến gia đình của mình.
Khoa cấp cứu cũng như là Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã có tổ chức phòng chống dịch khá là chặt chẽ.
Trang phục phòng hộ của bọn em thì đều đảm bảo đầy đủ và khi nào cần thì sẽ có liền.
Khoa cấp cứu là cái nơi thu dung tất cả các bệnh nhân có triệu chứng vào cấp cứu.
Thì có một đặc thù là khi vào cấp cứu thì tùy triệu chứng của bệnh nhân.
Ví dụ có nhiều bệnh nhân hôn mê thì mình có thể khai thác được bệnh sử, không khai thác được dịch tễ gì hết.
Rồi là có những cái bệnh có yếu tố nguy cơ như là ho, sốt.
Cái đặc thù của Việt Nam mình nữa là một bệnh nhân có thường là có nhiều người nhà.
Mà nhất là trong lúc cấp cứu thì người nhà cũng thay đổi thường xuyên.
Thì mặc dù cũng có khâu khai báo y tế và chốt chặn nhưng mà có đôi lúc.
Cái khai báo y tế có thể người ta khai không có đúng thì sẽ tiếp xúc với những yếu tố dịch tễ.
Do vậy nên bệnh viện phải tầm soát định kỳ để là sàng lọc.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, thống kê tại 192 cơ sở y tế công lập trong toàn tỉnh.
Có khoảng 3.400 nhân viên y tế thuộc đối tượng có nguy cơ cao.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, các bệnh viện đều đã chủ động thực hiện.
Xét nghiệm SARS CoV 2 tầm soát cho toàn bộ nhân viên y tế.
Như tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Nhờ thực hiện xét nghiệm tầm soát định kỳ cho toàn bộ nhân viên y tế.
Và tại những khoa có nguy cơ cao đã phát hiện một trường hợp nữ bác sĩ nhiễm covid mười chín.
Tại khoa nội tiết và xử lý kịp thời, giúp bệnh viện duy trì khám chữa bệnh.
Và các hoạt động khác bình thường.
Trước đây thì là cứ 2 tuần thì làm xét nghiệm cho toàn bộ nhân viên bệnh viện.
Xét nghiệm mẫu gộp chứ không có làm test.
Thứ hai là đối với những cái bệnh nhân và người nuôi bệnh.
Thì muốn lên ở trên nhập viện nội trú thì phải có xét nghiệm PCR mẫu gộp âm tính.
Mà được nhập viện.
Và những cái đơn vị ví dụ như là hồi sức cấp cứu, chạy thận, khám bệnh.
Hoặc là khoa cấp cứu hoặc khoa hô hấp, những cái khoa mà cái trọng điểm đó.
Thì có thể là 3 ngày đến 5 ngày chúng tôi làm lại một lần.
Ở những vùng, những khoa như cấp cứu rồi hồi sức.
Rồi là các phòng, các ban đi lấy mẫu.
Rồi là khu vực lấy mẫu.
Hoặc là ở lọc máu thì chúng tôi đã không phải 20% mà chúng tôi làm toàn diện.
Những bệnh nhân này để đảm bảo cho cuộc chống phòng chống Covid nó hiệu quả hơn.
Và chúng tôi đã yêu cầu rà soát tất cả các vị trí, các nơi công tác.
Đảm bảo là không để lọt những bệnh nhân nghi ngờ vào trong khuôn viên bệnh viện.
Để đảm bảo cái an ninh an toàn cho bệnh viện.
Để phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế trong tình hình dịch bệnh lan rộng.
Trên địa bàn tỉnh, Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc, các bệnh viện dã chiến.
Các cơ sở cách ly tập trung, các bệnh viện, phòng khám đa khoa ngoài công lập.
Phải ra soát, đánh giá lại toàn bộ các khâu tiếp nhận, thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bảo đảm đầy đủ các trang thiết bị, phương tiện phòng hộ cá nhân cho nhân viên y tế.
Đồng thời tăng cường giám sát việc thực hiện các quy định về chống nhiễm khuẩn tại đơn vị.
Kính thưa quý vị, để đảm bảo trong thời gian giãn cách xã hội không bị thiếu lương thực.
Thực phẩm cho người dân và thành phố Cần Thơ đã triển khai nhiều phương án.
Để ổn định nguồn cung mỗi ngày.
3 ngày trước, mỗi ngày siêu thị này chỉ nhập nhỏ giọt vài tấn rau củ quả.
Nhưng hôm nay xe chở hàng liên tục đổ về.
Chỉ trong buổi chiều, 20 tấn rau củ quả đã được đưa vào kho.
Nguyên nhân là các xe chở hàng được đi thẳng vào nội ô mà không phải thay tài xế như trước đó.
Thì hôm nay thì không còn cái việc mà thay đổi tài xế nữa.
Mà chỉ cần là khi ghé trạm kiểm tra đủ điều kiện và có test nhanh.
Thì tài xế được vận chuyển hàng hóa vào đơn vị một cách nhanh chóng.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã yêu cầu các xe chở hàng hóa phải đổ tài xế khi vào thành phố.
Người ngồi trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 24 giờ.
Các đơn vị vận tải không đủ tài xế để chở hàng cung cấp cho các cửa hàng siêu thị.
Điều này đã dẫn đến tình trạng khan hiếm thực phẩm, nhất là rau xanh.
Trước những khó khăn của người dân, thành phố Cần Thơ đã có công văn nới lỏng quy định cho các xe ra vào nội ô.
Các cái xe vận chuyển hàng hóa thiết yếu từ vùng dịch về đó thì vẫn được hoạt động bình thường.
Chúng tôi có yêu cầu tài xế và cái người đi cùng đó là phải có cái giấy xét nghiệm âm tính 3 ngày là được hoạt động.
Việc nới lỏng quy định vào thành phố để giúp hàng hóa lưu thông dễ dàng.
Các siêu thị đã được bổ sung thêm hàng hóa, nhất là rau xanh.
Các siêu thị cửa hàng cũng đã được tăng lượng xe để chở hàng về tích trữ.
Sở Công Thương đang phối hợp với quận Ninh Kiều để triển khai cái xe bán hàng lưu động tại cái khu dân cư.
Đảm bảo cho công tác phòng chống dịch và giảm tải.
khi người dân tập trung vào xe
Trung về mua hàng tại cái trung tâm thương mại.
Như vậy, vấn đề hàng hóa, nhất là rau củ quả phục vụ cho người dân cơ bản được giải quyết.
Những ngày tới, thành phố Cần Thơ sẽ mở thêm các điểm bình ổn giá phục vụ người dân khu vực giãn cách.